Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Đắk Lắk long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm.
Ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam vào sáng nay ngày 17 tháng 11.
Đắk Lắc là địa phương có đa thành phần dân tộc nhất trong cả nước với 49 dân tộc anh em sinh sống.
Cùng với truyền thống yêu nước và tinh thần đoàn kết dân tộc.
Đồng bào các dân tộc trong tỉnh hăng hái thi đua lao động sản xuất.
Từng bước xây dựng tỉnh Đắk Lắk giàu đẹp, văn minh, bản sắc.
Xứng đáng là trung tâm vùng Tây Nguyên trên tất cả lĩnh vực.
Với tinh thần đoàn kết chia sẻ những khó khăn cùng nhân dân trong cả nước.
Năm 2020, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Đắk Lắk đã tiếp nhận hơn 16 tỷ đồng.
Để ủng hộ công tác phòng chống dịch covid 19 và phòng chống thiên tai.
Tại buổi gặp mặt, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh cũng đã tiếp nhận gần 6 tỷ đồng.
Từ các tổ chức, nhà hảo tâm ủng hộ quỹ vì người nghèo của tỉnh.